Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị trực tuyến toàn quốc triển khai kế hoạch.
Cao điểm hành động vệ sinh an toàn thực phẩm trong lĩnh vực nông nghiệp hai nghìn.
Theo báo cáo tại hội nghị, năm 2016, kết quả giám sát trên diện rộng do các cơ quan thuộc Bộ Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn. Tỷ lệ mẫu thịt vi phạm chất cấm sabutamol và tồn dư kháng sinh giảm mạnh.
So với năm 2015, rau củ quả tồn dư thuốc bảo vệ thực vật chỉ còn 4,1%, trong khi năm 2015 là 7,.
Bộ Nông nghiệp đã chủ động phối hợp với Bộ Công an và các địa phương để đẩy mạnh công tác kiểm tra.
Xử lý các vi phạm về an toàn vệ sinh thực phẩm, xử lý nghiêm vi phạm về việc sử dụng buôn bán chất cấm.
Trong chăn nuôi, thuốc bảo vệ thực vật không có nguồn gốc xuất xứ, lạm dụng kháng sinh trong chăn nuôi.
Tích cực phối hợp với các địa phương để triển khai thực hiện đề án xây dựng và phát triển.
Chuỗi cung ứng nông lâm thủy sản an toàn. Tính đến nay, cả nước đã có 50 tỉnh, thành phố.
Xây dựng thành công 444 mô hình điểm chuỗi cung ứng nông lâm thủy sản an toàn, truy xuất được nguồn gốc.
Năm 2017, Bộ Nông nghiệp sẽ tập trung đẩy mạnh các giải pháp để nâng cao nhận thức của cộng đồng.
Về an toàn vệ sinh thực phẩm trong sản xuất, kinh doanh sản phẩm nông nghiệp và kiên quyết xử lý.
Các vi phạm về lĩnh vực này.